Đồng chí Bùi Tuấn Quang, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương, ông Mây Kham Khueo và ông Olam Chanthavilay, Bí thư thứ nhất và Bí thư thứ hai Đại sứ quán Lào tại Việt Nam.
Và tiến bộ xã hội.